Ngày 20 tháng 3, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tổng kết chiến dịch Xuân Tình nguyện lần thứ 11.
Chào mừng kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và thực hiện chủ đề Năm Thanh niên 2019.
Sau gần một tháng diễn ra chiến dịch đã thu hút được 40.580 đoàn viên tình nguyện tham gia thuộc 57 trường và 24 quận huyện.
Các đơn vị khu vực công nhân lao động tham gia tăng hơn 33% so với năm trước.
Qua đó, ban tổ chức đã hỗ trợ được hơn 7.000 vé xe cho sinh viên, thanh niên, công nhân có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Trao tặng hơn 7.000 suất học bổng cho những học sinh, sinh viên khó khăn trị giá hơn 5,5 tỷ đồng, chăm lo đời sống tinh thần cho người dân.
Chiến dịch diễn ra với nhiều hoạt động ý nghĩa và thiết thực, góp phần tuyên truyền, tạo không gian hoạt động cho thanh niên thành phố.
Được học hỏi và trau dồi kinh nghiệm, phát huy vai trò xung kích tình nguyện, sáng tạo của thanh niên trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.